Đã phạt vi phạm hành chính đối với hành vi kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc đối với ông Ngọc số tiền là 17 triệu đồng.
Và buộc ông Ngọc tiêu hủy toàn bộ số tăng vật vi phạm nêu trên, trị giá tăng vật là 39 triệu đồng.
Trước sự giám sát của các cơ quan chức năng và cơ quan truyền thông.
Ngày 25 tháng 11 năm 2015, tại Nhà hát lớn thành phố Hà Nội, Hiệp hội chống hàng giả và Bảo vệ thương hiệu Việt Nam.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương đã tổ chức lễ trao giải thưởng.
Thương hiệu vàng, logo và slogan ấn tượng năm 2015.
Giải thưởng Thương hiệu vàng, logo và slogan ấn tượng năm 2015 nhằm tôn vinh các thương hiệu có uy tín trên thị trường.
Trong nước và nước ngoài, có nhiều hoạt động xã hội và đặc biệt là quan tâm đến hoạt động chống hàng giả.
Hàng nhái, hàng gian lận thương mại của đơn vị mình.
Giải thưởng từ khi phát động đã được đông đảo các doanh nghiệp quan tâm, ủng hộ và tham gia.
Để đạt được giải thưởng, các doanh nghiệp phải có kết quả kinh doanh đạt hiệu quả cao.
Doanh thu và lợi nhuận đều tăng trưởng năm sau cao hơn năm trước.
Bên cạnh đó, thương hiệu phải có uy tín trên thị trường, doanh nghiệp phải đảm bảo đầy đủ chế độ bảo hiểm cho người lao động.
Và tham gia các hoạt động xã hội vì cộng đồng cùng nhiều tiêu chí khắt khe khác.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp đạt giải thưởng phải đạt các tiêu chí, logo và slogan phải có hình thức đẹp.
Ý nghĩa, phù hợp với thương hiệu và sản phẩm và đã được đăng ký bảo hộ sở hữu trí tuệ.
Sau quá trình xét chọn của hội đồng, các doanh nghiệp đạt tiêu chí đã được đưa công khai lên website của Bộ Công Thương.
Và Hiệp hội chống hàng giả để lấy ý kiến cộng đồng.
Nhằm hưởng ứng ngày phòng chống hàng giả, hàng nhái Việt Nam 29 tháng 11.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền và nâng cao ý thức trách nhiệm của toàn xã hội trong công tác đấu tranh chống hàng giả, hàng nhái.
Xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ và bảo vệ thương hiệu doanh nghiệp.
Giữa bối cảnh Việt Nam đang tăng cường hội nhập kinh tế quốc tế toàn cầu như hiện nay.
Hội chống hàng giả và bảo vệ thương hiệu Hà Nội phối hợp với Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội đã tổ chức hội thảo.
Chống hàng giả và xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ, bảo vệ thương hiệu trong hội nhập AFTA và TPP.
Tại đây, thực trạng hàng giả, hàng nhái và nạn vi phạm quyền sở hữu trí tuệ đã được các lực lượng chức năng phân tích.
Phản ánh, đồng thời đưa ra các giải pháp cũng như phương thức nhằm giúp các doanh nghiệp bảo vệ thương hiệu.
Theo báo cáo của các cơ quan chức năng tại hội thảo đều cho thấy, diễn biến các vụ vi phạm hàng giả.
Hàng nhái ngày càng tinh vi, phức tạp với số vụ ngày càng gia tăng, thậm chí cứ một mặt hàng có thương hiệu được đưa ra thị trường.
Thì ngay ngày hôm sau đã có hàng giả, hàng nhái y như thật.
Thời gian qua, mặc dù đã huy động chính quyền các cấp từ trung ương đến địa phương.
Lực lượng quản lý thị trường cả nước đã kiểm tra và xử lý nhiều vụ việc.
Song tình trạng vi phạm hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng và xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Vẫn diễn biến hết sức phức tạp, gây bức xúc trong dư luận xã hội, tác động tiêu cực đến đời sống người dân.
Cái việc kiểm tra xử lý quyết liệt của cơ quan thực thi pháp luật và trách nhiệm của người sản xuất.
Người kinh doanh và người tiêu dùng, nếu tất cả các thành phần này mà cùng kết hợp đồng bộ và đều hiểu nghĩa vụ trách nhiệm mình, tôi nghĩ rằng.
Hiệu quả kiểm tra xử lý ngăn chặn, phòng ngừa các hành vi vi phạm hàng giả, hàng phi vào công nghiệp sẽ hiệu quả cao hơn.
Sản phẩm loa BMB của doanh nghiệp này đã có mặt trên thị trường Việt Nam được 4 năm.
Tuy nhiên, thương hiệu đến từ Nhật Bản này cũng đang phải đối mặt với tình trạng bị làm giả, làm nhái khá nhiều.
Điều đáng nói là mặc dù đã có những biện pháp để tự bảo vệ mình và cảnh báo đến người tiêu dùng.
Về cách nhận diện hàng thật, hàng giả, hàng nhái, nhưng doanh nghiệp vẫn bức xúc khi phải đối mặt.
Và cạnh tranh không lành mạnh với các sản phẩm này về giá cả và chất lượng.
Niềm tin về môi trường đầu tư vào Việt Nam của các doanh nghiệp nước ngoài.
Có lẽ cũng phần nào bị giảm sút do vấn nạn hàng giả, hàng nhái.
Công ty BMB chúng tôi hiện bị làm giả, làm nhái sản phẩm rất nhiều.
Do đó, chúng tôi đã sử dụng một hệ thống để khách hàng khi mua sản phẩm của chúng tôi.
Có thể lên website để check mã.
Công ty chúng tôi sẽ xác nhận cho khách hàng mã sản phẩm mà khách hàng mua là giả hay thật.
Bên cạnh sự chủ động của chúng tôi.
Chúng tôi cũng hy vọng rằng về phía chính phủ, cơ quan nhà nước tại Việt Nam.
Sẽ ngăn chặn được các vụ nhập lậu.
Chúng tôi khi phát hiện doanh nghiệp nào làm giả, làm nhái sản phẩm sẽ có phản ánh.
Và hy vọng các cơ quan chức năng Việt Nam sẽ bắt giữ và xử lý các doanh nghiệp đó nghiêm khắc.
Ở góc độ khác, các chuyên gia đánh giá một trong những nguyên nhân khiến nạn hàng giả.
Hàng nhái, gian lận thương mại vẫn lộng hành trên thị trường hiện nay.
Là do các doanh nghiệp chưa quan tâm đến vấn đề sở hữu trí tuệ, bảo vệ thương hiệu doanh nghiệp.
Do lo ngại người tiêu dùng tẩy chay sản phẩm.
Mặt khác, về phía người tiêu dùng, còn một bộ phận không nhỏ do điều kiện kinh tế.
Nhận thức hạn chế, đã tiếp tay tiêu thụ hàng giả, biết là hàng giả, hàng nhái.
Nhưng do giá rẻ phù hợp túi tiền nên vẫn sử dụng.
Việc cần thiết nhất là đối với các doanh nghiệp, doanh nghiệp được bảo hộ thương hiệu hay hàng hóa.
Chỉ nên có thông tin kịp thời đầy đủ với cơ quan chức năng.
Trong đó cơ quan thị trường để chúng tôi kịp thời kiểm tra và xử lý nghiêm.
Đồng thời thứ ba là.
Thông qua các hiệp hội bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng, cái việc cần thiết.
Các doanh nghiệp cũng nên thông qua hiệp đó để có cái thông tin tập trung đúng quy định pháp luật hơn.
Doanh nghiệp phải chủ động để bảo vệ mình, phải xây dựng thương hiệu.
Phải làm bao bì tốt vào để nó không làm hàng giả, phải làm ăn tốt hơn.
Chúng ta phải quyết liệt, nếu anh không chống hàng giả thì ai chống nữa.
Cho nên là đừng có sợ mất thương hiệu mà chúng ta phải kiên quyết góp tay vào chống hàng giả.
Mỗi người một chân một tay vào thì hàng giả nó sẽ giảm.
Bớt đi và dần dần nó sẽ bị thoái lui thôi.
Các chuyên gia cũng cho rằng trong bối cảnh hội nhập hiện nay.
Các doanh nghiệp trong nước cần phải thay đổi nhận thức.
Đặc biệt là nhận thức của các lãnh đạo doanh nghiệp về bảo vệ thương hiệu sản phẩm.
Các cơ quan quản lý nhà nước cũng cần hỗ trợ tuyên truyền, phổ biến cho doanh nghiệp xây dựng và bảo vệ thương hiệu.
Đồng thời, người tiêu dùng cũng cần phải biết tìm chọn các sản phẩm đã đăng ký thương hiệu.
Để khuyến khích sản xuất trong nước, tạo môi trường kinh doanh lành mạnh.